Thưa quý vị, mưa liên tục trong 2 ngày qua tại Quảng Ngãi cũng đã làm mực nước tại một số hồ chứa dâng cao.
Trong đó hiện có hai hồ chứa lớn là Diên Trường và hồ Núi Ngang, huyện Đức Phổ đã vượt tràn.
Để bảo đảm an toàn cho các hồ đập và vùng hạ lưu, Quảng Ngãi đã tiến hành xả lũ ở hai hồ chứa này.
Hồ Núi Ngang, huyện Đức Phổ có dung tích thiết kế ban đầu là hơn 21 triệu m khối.
Sau 2 ngày đêm mưa liên tiếp trên địa bàn dẫn đến lượng nước đổ về hồ Núi Ngang dâng cao.
Hiện so với dung tích thiết kế, mực nước trong hồ đã cao hơn 90 cm.
Lúc 14 giờ chiều nay ngày 1 tháng 12, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Quảng Ngãi.
Đã tiến hành xả lũ ở hồ chứa này với lưu lượng 240 mét khối trên giây để giữ mực nước trong hồ từ cao trình 61 đến 62 mét.
Trước đó, các đơn vị đã thông báo rộng rãi cho địa phương và nhân dân để chủ động di rời ứng phó.
Song song với việc xả lũ ở hồ Núi Ngang, tại hồ Diên Trường, huyện Đức Phổ cũng được tiến hành xả lũ.
với lưu lượng 50 mét khối trên giây.
Để bảo đảm an toàn vận hành các công trình hồ chứa, các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi tích cực theo dõi mực nước.
Và tiếp tục điều tiết lũ ở một số hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh.